Vài giờ sau khi Triều Tiên phóng một quả tên lửa đạo vào ra vùng biển phía đông vào sáng ngày 16 tháng 3.
Tổng thống Hàn Quốc Yoon Suk đã hạ cánh xuống Tokyo, đánh dấu chuyến công du Nhật Bản đầu tiên của một tổng thống Hàn Quốc sau 12 năm.
Chuyến đi được dự báo là đánh dấu sự cải thiện đáng kể mối quan hệ căng thẳng kéo dài giữa hai nước đồng minh.
Tại khu vực Đông Bắc Á, sau khi hai bên giải quyết được tranh cãi về vấn đề lao động cưỡng bức.
Trong cuộc chiến tranh thế giới thứ hai. Các cuộc đàm phán giữa hai bên diễn ra cùng ngày Triều Tiên bắn một tên lửa đạn đạo tầm xa.
Rơi xuống vùng biển giữa bán đảo Triều Tiên và Nhật Bản.
Động thái từ Bình Nhưỡng đã buộc các bên phải tập trung vào tính cấp bách thảo luận về an ninh khu vực.
Theo kế hoạch, Tổng thống Yoon suk yeol sẽ tiến hành hội đàm cấp cao với Thủ tướng Kishida Fumio ngay trong ngày 16 tháng 3.
Thảo luận một loạt các vấn đề, bao gồm thỏa thuận an ninh chung về thông tin quân sự.
Một hiệp ước chia sẻ thông tin tình báo quân sự, vấn đề bãi bỏ lệnh hạn chế xuất khẩu các mặt hàng linh kiện chủ chốt của Nhật Bản sang Hàn Quốc.
Sau cuộc hội đàm, hai nhà lãnh đạo sẽ tổ chức họp báo chung.
Trong thời gian ở thăm Nhật Bản, Tổng thống Yoon suk yeol có kế hoạch gặp gỡ các thành viên của Liên minh nghị sĩ Nhật Bản Hàn Quốc.
Và Ủy ban Hợp tác Hàn Quốc Nhật Bản tổ chức một hội nghị bàn tròn doanh nghiệp với lãnh đạo các doanh nghiệp chủ chốt của cả hai nước.
Nói chuyện với sinh viên Nhật Bản và Hàn Quốc tại trường đại học Keio.